Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động toàn dân chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Đã có rất nhiều các bộ ban ngành, các tập đoàn lớn, doanh nghiệp và bà con kiều bào Việt Nam ở nước ngoài.
Chung tay ủng hộ với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Tính đến nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ từ hầu khắp công đoàn các bộ ban ngành.
Đáng chú ý, một số tập đoàn lớn với mong muốn góp sức cùng cộng đồng chiến thắng đại dịch COVID-19.
Đã tích hợp chương trình ủng hộ trên chính ví điện tử của khách hàng.
Từ hôm nay, thông qua ứng dụng VinID của tập đoàn Vingroup, người dùng có thể nhắn tin ủng hộ chương trình.
Toàn dân phòng chống dịch COVID-19.
Số tiền quyên góp sẽ được chuyển toàn bộ cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.